Trong một diễn biến đáng chú ý khác liên quan đến xung đột Nga-Ukraine.
Moscow và Kiev hôm qua cho biết đã trao đổi 20 tù binh của mỗi bên theo thỏa thuận mới nhất.
Trước đó, hai bên đã tiến hành nhiều đợt trao đổi tù binh khác.
Trong đợt trao đổi lần này, phía Ukraine có 14 binh sĩ của lục quân.
Bốn thành viên lực lượng bảo vệ lãnh thổ, một thành viên lực lượng cảnh vệ quốc gia và một thành viên của hải quân.
Cùng ngày, Bộ Quốc phòng Nga xác nhận 20 binh sĩ Nga đã được trở về và sẽ được trợ giúp y tế nếu cần.
Nga và Ukraine cũng vừa tiến hành cuộc trao đổi tù binh hôm 11 tháng 10.
Trước đó, ngày 22 tháng 9 đã diễn ra đợt trao đổi tù binh lớn nhất giữa hai bên kể từ khi bùng phát xung đột.
Trong đợt này, phía Ukraine tiếp nhận 215 người và phía Nga tiếp nhận 56 người, trong đó có 55 người là binh sĩ.